Phòng chống dịch COVID-19, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Nguyễn Hữu Hưng cho biết, thành phố đang quản lý hơn 93.000 F.
Trong đó gần 87 người điều trị tại nhà, chiếm hơn 90% tổng số F đang điều trị.
Người ở khu cách ly, hơn 4.800 bệnh nhân điều trị tại bệnh viện tầng 2 và 552 bệnh nhân ở bệnh viện tầng 3.
Hiện nay, F điều trị tại ba tầng đã vượt qua số F ghi nhận vào tháng 12 năm 2021.
Tuy nhiên, số ca thở máy xâm lấn và tử vong vẫn duy trì ở mức thấp.
Số F mới ghi nhận tăng so với tuần trước, nhưng tốc độ tăng đang chậm lại.
Về tình hình số trường hợp nghi mắc COVID-19 trong trường học, ông Nguyễn Hữu Hưng cho biết.
Tổng số ca nghi mắc COVID-19 trong tuần qua là gần 37.500 trường hợp, cao gần gấp đôi so với tuần trước, gần 19.500 ca.
Số ca nghi mắc tăng đều ở các khối, trong đó khối tiểu học chưa tiêm vaccine vẫn cao hơn các khối còn lại.
Hiện nay Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã cập nhật bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch trong trường học.
Theo tinh thần đủ an toàn thì mới triển khai học trực tiếp và học bán trú.
Chỉ trường nào đảm bảo điều kiện, đảm bảo giãn cách trong lớp học, khi ăn, khi nghỉ trưa tại phòng thì mới tổ chức học bán trú.
Việc F Hà Nội bùng nổ và phần lớn người mắc COVID-19 được điều trị tại nhà không chỉ khiến trạm y tế bất ngờ quá tải.
Kit test cũng như các loại thuốc hỗ trợ điều trị cháy hàng. Mà bên cạnh đó, công.
Tác phân loại, thu gom, tập kết xử lý rác thải y tế lây nhiễm có nguy cơ vỡ trận.
Khi để F0 cách ly quản lý điều trị tại nhà, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành phương án 01 để phân loại thu gom.
Vận chuyển và xử lý chất thải y tế lây nhiễm phát sinh nhằm đáp ứng yêu cầu bảo vệ môi trường.
Tránh lây lan dịch bệnh trong quá trình thu gom vận chuyển.
Tuy nhiên, trong bối cảnh F bùng nổ và tỷ lệ người mắc được điều trị tại nhà chiếm đa số.
Thì nhiều nơi đã xảy ra tình trạng rác thải y tế được thu gom.
Chung với rác thải sinh hoạt. Thực trạng nêu trên đã xảy ra từ lâu tại chung cư Eco Home 2.
Thuộc địa bàn phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, nơi đã ghi nhận hàng trăm ca F0, F1.
Cụ thể, khoảng 14 giờ chiều hàng ngày, nhân viên mặc quần áo bảo hộ y tế sẽ đi thu gom riêng rác thải y tế.
Ở các căn hộ có F F1 được dán thông báo ở cửa nhà từ tầng 15 trở xuống.
Dù khâu thu gom đã được tách bạch, nhưng đến khi tập kết, rác thải y tế của khu chung cư.
Lại được để chung với rác thải sinh hoạt dưới sảnh tầng 1.
Khi được hỏi vì sao lại thu gom, vận chuyển lẫn lộn rác thải y tế với rác thải sinh hoạt.
Đại diện ban quản lý chung cư Eco Home 2 cho biết, công nhân môi trường của khu chung cư.
Chỉ biết làm theo quy trình mà bên công ty xử lý rác thải đưa ra.
Trong khi đó, trả lời về vấn đề này, đại diện công ty môi trường Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã thông báo cho các bên rằng nếu tòa nhà nào có rác thải y tế liên quan bệnh dịch.
Thì phải để riêng ra, đồng thời ban quản lý các tòa nhà phải tự làm việc.
Với công ty đủ điều kiện xử lý rác thải y tế lây nhiễm.
Đại diện công ty môi trường cho hay, lỗi này không phải do phía công ty môi trường.
Mà do bên Ecohome 2 đã không tập kết riêng từng loại rác thải.
Công ty chỉ biết đi thu gom, làm sao biết được ở khu tập kết có chứa cả rác thải y tế.
Suốt thời gian vừa qua, tôi không biết việc này xảy ra.
Đáng chú ý, đại diện ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Đông Ngạc thẳng thắn thừa nhận.
Có việc thu gom, xử lý chung rác thải y tế và rác thải sinh hoạt.
Vị này phân bua.
Nhiều quá nên thu gom không xuể.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Đông Ngạc cho hay.
Phường có cắt cử người đi thu gom rác thải y tế của các gia đình có f.
Nhưng với số lượng các ca mắc lớn như hiện nay thì không thể gồng mình làm triệt để việc này.
Vị lãnh đạo phường Đông Ngạc cho hay.
Việc thực hiện cụ thể thế nào phụ thuộc vào nhiều bên liên quan.
Trong đó có cả ý thức của người dân.
F nhiều quá không thu gom kịp nên chắc chắn xảy ra việc này.
Để tháo gỡ khó khăn về phân loại rác khi F bùng nổ.
Như hiện nay, ông Nguyễn Thượng Hiền, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Bộ này đã họp bàn với Bộ Y tế để tìm phương hướng xử lý.
Trước mắt, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã đề nghị các địa phương tăng cường tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân thực hiện nghiêm việc phân loại rác.
Thu gom rác thải y tế lây nhiễm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Và đặc biệt là không để lẫn với rác thải sinh hoạt.
Tiếp đó, các địa phương cần phải phối hợp chặt chẽ với đơn vị thu gom rác.
Để xây dựng phương án thu gom, vận chuyển, xử lý chất thải sinh hoạt từ các F đang cách ly tại nhà.
Theo lãnh đạo Tổng cục Môi trường.
Cần xây dựng hai phương án khi thu gom rác thải tại các hộ gia đình.
Sống ở chung cư, khu đô thị và phương án thu gom tại các hộ gia đình.
Cách ly tại nhà riêng lẻ trong các ngõ xóm, khu dân cư.
Đồng thời, phải xây dựng lộ trình thu gom vận chuyển hợp lý.
Bố trí các thùng chứa và phương tiện vận chuyển rác riêng biệt, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Thưa quý vị, rác thải y tế, đặc biệt là rác thải của F0 có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Cần có các biện pháp xử lý cụ thể.
Hy vọng rằng các cơ quan chức năng sẽ sớm thống nhất quy trình xử lý.
Để tránh tạo thành nguồn lây nguy hiểm tại các khu dân cư, chung cư đông dân.
Trước đề xuất cho F0 F1 đi làm trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 tiếp tục tăng cao.
Trong thời gian gần đây, dẫn đến thiếu hụt lao động.
Nhiều ý kiến cho rằng người lao động F sẽ căn cứ vào tình hình sức khỏe.
Điều kiện thực tế có thể đáp ứng được yêu cầu công việc hay không.
Để thỏa thuận với chủ sử dụng lao động, không nên coi là quy định bắt buộc.
Chị Nguyễn Thị Thu Hoài, Vĩnh Phúc, Ba Đình, Hà Nội.
Hiện là nhân viên kế toán của một công ty bảo hiểm tại Hà Nội cho rằng.
Đề xuất cho F1 đi làm là hợp lý, vì nếu cách ly sẽ thiếu hụt nguồn lao động trầm trọng.
Tuy nhiên với F thì vẫn nên cho cách ly tại nhà từ 5 đến 7 ngày.
Vì biến chủng mới dù có triệu chứng nhẹ nhưng vẫn làm cho người bệnh cảm thấy có phần mệt mỏi.
Làm việc không có sức lực, hiệu quả như người khỏe mạnh bình thường.
Bản thân chị Hoài cũng vừa là F0 trải qua hơn 10 ngày điều trị mới khỏi bệnh và trở lại công việc.
Trong khi đó, anh Nguyễn Hoàng Nam, Cầu Giấy, Hà Nội, nói thực tế hiện nay.
Nhiều F0 trong đó có anh dù điều trị cách ly tại nhà nhưng vẫn làm việc trực tuyến.
chứ chưa cần có đề xuất của Bộ Y tế.
Do yêu cầu của đơn vị.
Làm việc trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Anh Nam cho biết dù cách ly vẫn có thể xử lý công việc và không bị ảnh hưởng quá nhiều.
Tuy nhiên, mỗi lĩnh vực đều có đặc thù khác nhau.
Không thể làm trực tuyến mà bắt buộc phải đến làm trực tiếp.
Thì việc cho F F1 đi làm là cần cân nhắc.
Trao đổi về vấn đề này, ông Vũ Minh Tiến, Viện trưởng Viện Công nhân và Công đoàn.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đồng tình.
Việc người lao động là F không triệu chứng làm việc trực tuyến.
Nhưng không nên coi là quy định bắt buộc.
Người lao động là F sẽ căn cứ vào tình hình sức khỏe.
Điều kiện thực tế ở gia đình có đáp ứng được không để thỏa thuận.
Nhận công việc với chủ sử dụng lao động.
Ông Vũ Minh Tiến nêu quan điểm.
Người F rất dễ chuyển từ bình thường không triệu chứng trở thành nặng và diễn tiến nhanh.
Dễ có những hậu quả ngoài mong muốn nếu phải làm việc.
Những người F là đang bị bệnh, cần giữ gìn sức khỏe.
Ăn uống vận động phù hợp cũng như được hưởng đầy đủ quyền khám bệnh.
Bảo hiểm xã hội để đảm bảo sức khỏe lâu dài.
Chứ không chỉ vì một hai tuần làm việc trước mắt.
Có thể thấy, đề xuất trên vẫn còn gặp phải nhiều ý kiến trái chiều.
Và đa số vẫn khuyến khích tinh thần tự nguyện của các f.
Chứ không bắt buộc, vì hiện tại Covid-19 vẫn chưa được coi là bệnh đặc hữu.
Và so với 1 đến 2 tuần thiếu hụt lao động.
Thì sức khỏe lâu dài của người lao động vẫn nên được chú trọng hơn.
Tiếp tục bản tin là cập nhật diễn biến COVID-19 tại Quảng Bình.
Trước thực tế, tỉnh này ghi nhận số ca cộng đồng vượt quá 2.000 ca một ngày.
Trưởng ban chỉ đạo chiến dịch tiêm chủng tỉnh Quảng Bình, yêu cầu rà soát.
Không để bỏ sót người chưa tiêm vaccine.
Thông tin từ Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình được biết.
Tính từ 6 giờ ngày 9 tháng 3 đến 6 giờ ngày 10 tháng 3.
Địa phương này ghi nhận thêm 2.710 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 2.260 ca được ghi nhận trong cộng đồng.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín tỉnh Quảng Bình, đến ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Tổng số liều vaccine đã được Bộ Y tế cấp là 1.462.468 liều.
Sở Y tế tỉnh này đã triển khai phân bổ cho các huyện, thị xã, thành phố.
Và đã sử dụng 1 381 748 liều để tiêm cho các đối tượng quy định, đạt chín mươi bốn.
Hiện số người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm ít nhất một mũi vaccine là 536.554 người.
Tiêm đủ hai mũi là 515.730 người, đạt chín mươi năm.
Tiêm đủ 3 mũi có 240.614 người, đạt 44.
Người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm ít nhất một mũi có 211.549 người, đạt 99.
Đã tiêm đủ hai mũi đạt 206.442 người, đạt chín mươi bảy.
Tiêm đủ ba mũi đạt 98.119 người, đạt bốn mươi.

Tuổi đã tiêm ít nhất một mũi đạt 77.728 em, đạt 97.
Tiêm đủ hai mũi 68.944 em, đạt tám mươi sáu.
Trưởng ban chỉ đạo triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tỉnh Quảng Bình.
Yêu cầu các địa phương trong thời gian tới ưu tiên công tác rà soát để không bỏ sót đối tượng.
Chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Thông kê nhu cầu vaccine trên địa bàn, báo cáo kịp thời cho Sở Y tế tổng hợp.
Chủ động đề xuất với Bộ Y tế xin cấp vaccine.
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý tại các điểm nóng trên thế giới.
Trong bối cảnh một số quốc gia nới hạn chế và cho rằng đại dịch đang kết thúc.
Nhiều chuyên gia cảnh báo Omicron chưa phải làn sóng cuối cùng.
Khi tỷ lệ tiêm chủng còn thấp ở các nước nghèo.
Trên toàn cầu, số ca mắc mới và tử vong có xu hướng giảm từ 10% đến 16% vào tuần trước.
Tuy nhiên, các nhà khoa học cảnh báo Omicron không phải điểm kết thúc của đại dịch.
Nó giống như quãng nghỉ giữa các làn sóng trước đó.
Khi khả năng miễn dịch suy yếu, biến chủng khác xuất hiện, lượng người nhiễm virus có thể tăng cao.
Nhà dịch tễ học Adam Kucharski, phó giáo sư tại trường Vệ sinh và Y học nhiệt đới London cho biết.
Khó dự đoán thời điểm xuất hiện biến chủng tiếp theo.
Song ông chỉ ra rằng dịch bệnh từng lắng xuống với nhịp độ tương tự giữa hai làn sóng Alpha và Delta.
Ông Kuchaski cho biết, nhiều quốc gia ghi nhận số ca nhiễm giảm có thể đang ở trong quãng nghỉ.
Khả năng lây truyền của virus thấp hơn.
Song nếu phần lớn ca nhiễm giảm do có vaccine.
Xu hướng này sẽ sớm biến mất vì hiệu quả vaccine với Omicron kém đi theo thời gian.
Một số quốc gia châu Âu đã trải qua thời gian virus suy yếu sau đợt tiêm chủng chống alpha đầu mùa hè năm 2021.
Vaccine làm giảm tỷ lệ lây truyền, sau đó Delta tấn công, số ca nhiễm một lần nữa lại tăng lên.
Kuchaski cho biết, các biến chủng trong tương lai sẽ khiến số ca nhiễm tăng.
Song giới khoa học chưa rõ khi nào làn sóng lây nhiễm tiếp theo sẽ diễn ra.
Chúng ta có thể đoán định đợt bùng phát tương lai tùy vào thời điểm biến chủng xuất hiện.
Tất nhiên, mức độ nghiêm trọng của làn sóng đó phụ thuộc vào đặc điểm của biến chủng.
Chúng có thể nguy hiểm như Alpha hoặc nhẹ hơn như Omicron.
Madhukar Pai, giáo sư dịch tễ học và sức khỏe toàn cầu tại Đại học McGill ở Montreal cho biết.
Thế giới có vẻ gặp may với Omicron, nhưng không có gì đảm bảo biến chủng tiếp theo sẽ nhẹ hơn.
Biến chủng mới sẽ xuất hiện bởi virus đang lây lan nhanh.
Hơn 3 tỷ người.
Chủ yếu ở các nước thu nhập thấp.
Hoàn toàn không được bảo vệ.
Theo giáo sư Pai, điều thế giới cần làm là tiêm chủng.
Dù số ca nhiễm Omicron có giảm hay không nhằm ngăn chặn làn sóng khác trong những tháng tới.
Bà cho rằng chỉ phủ vaccine tại các nước giàu giống như chơi đùa với một loại virus liên tục đột biến.
Như các chuyên gia đã cảnh báo.
Việc nhận định đại dịch đã lùi xa là một sai lầm nghiêm trọng.
Và những biến thể đột biến mới có thể xuất hiện bất cứ lúc nào.
Và cách chuẩn bị tốt nhất trước làn sóng dịch mới trong tương lai vẫn là tiêm vaccine phòng COVID-19.
Không chỉ nhận định Omicron chưa phải làn sóng dịch cuối cùng.
Người đứng đầu Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cho rằng.
Dù các ca COVID-19 giảm trên toàn quốc, song virus rất có thể vẫn còn tồn tại và sẽ không biến mất.
Giám đốc CDC Mỹ Rochelle Walensky cho biết.
Tôi dự đoán rằng nó có thể trở thành một loại virus theo mùa.
Điều này đồng nghĩa với việc COVID-19 sẽ trở nên tương tự bệnh cúm.
Và các virus đường hô hấp khác có xu hướng lây lan vào mùa đông.
Bất chấp các tín hiệu tích cực của tình hình dịch bệnh.
Các quan chức CDC cho biết, ngày càng có nhiều khả năng virus sẽ không bao giờ thực sự biến mất.
Thay vào đó sẽ tồn tại ở mức độ thấp và tăng lên vào mùa đông.
Tiến sĩ Henry Wong, một quan chức CDC cho biết.
Virus này sẽ có thể tiếp tục lưu hành trong xã hội của chúng ta.
Ở đất nước của chúng ta và trên khắp thế giới trong nhiều năm tới.
Trong khoảng 6 tháng đến một năm tới.
Chúng ta sẽ thực sự biết cách sống chung với loại virus này như thế nào.
Tuy nhiên, ông Wong hy vọng.
Làn sóng lây nhiễm gần đây nhất do biến chủng.

Là làn sóng SARS-CoV-2 lớn cuối cùng.
CDC cho biết 90% người dân ở Mỹ hiện tại có thể không cần dùng đến khẩu trang.
Nhưng Walensky cho hay bà không thể đảm bảo rằng khẩu trang sẽ biến mất vĩnh viễn.
Một ngày nào đó trong tương lai, chúng ta sẽ vẫn cần dùng đến khẩu trang.
Bà Walensky chia sẻ thêm.
Chúng tôi có thể muốn mọi người cảnh giác hơn trong một số mùa.
Có thể vào mùa bệnh hô hấp.
Nếu mọi thứ trở nên căng thẳng.
Chúng tôi muốn mọi người đeo khẩu trang một lần nữa để bảo vệ bản thân khỏi cả bệnh cúm và.
Cũng như tất cả các bệnh đường hô hấp khác. Nhưng bà Walensky không nói rõ liệu cần thêm các mũi tiêm tăng cường trong năm tới hay không. Còn tại Hàn Quốc, đất nước tiếp tục là một trong những điểm nóng về dịch COVID-19 trên thế giới.
khi lần đầu tiên ghi nhận số ca mắc mới vượt 300.000 ca trong ngày.
Cả nước đi bỏ phiếu bầu cử tổng thống.
Theo đó, trong ngày 9 tháng 3.
Hàn Quốc ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 lần đầu tiên vượt 300.000 ca một ngày.
Trong bối cảnh cử tri nước này đi bỏ phiếu trong ngày bầu cử chính thức.
Để chọn ra vị tổng thống.
Theo cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc KDCA.
Nước này ghi nhận ca mắc mới COVID-19 cao kỷ lục.
342.446 trường hợp trong 24 giờ.
Tăng mạnh so với 202.721 ca ghi nhận một ngày trước đó.
Như vậy, tính từ khi dịch Covid-19 bùng phát đến nay.
Hàn Quốc đã ghi nhận 5.212.118 ca mắc.
Các F0 tự điều trị tại nhà của Hàn Quốc đã được sắp xếp.
Bỏ phiếu sớm từ tuần trước.
Trong ngày bầu cử chính thức.
9 tháng 3, các F và những người trong diện cách ly.
Sẽ chỉ được phép bỏ phiếu từ 18 h đến 19 h 30.
Sau khi kết thúc giờ bỏ phiếu chính thức.
Cơ quan y tế Hàn Quốc trước đó dự báo làn sóng lây nhiễm.
Do biến thể Omicron hiện tại có thể sẽ lên mức đỉnh điểm.
Vào ngày 12 tháng 3 với khoảng 354.000 ca nhiễm mới.
Tuy nhiên, với tình hình hiện tại, tốc độ lây nhiễm đang cao hơn dự đoán.
Thưa quý vị, hiệu quả của việc tiêm vaccine COVID-19.
Đã được minh chứng tại nhiều quốc gia với số ca nhiễm tăng.
nhưng tỷ lệ ca nặng và tử vong có chiều hướng giảm.
Do đó, việc triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sắp tới.
Hy vọng sẽ khiến số ca mắc trong độ tuổi này giảm bớt.
Tuy nhiên, trước nhận định Omicron chưa phải làn sóng dịch bệnh cuối cùng.
Việc tuân thủ các nguyên tắc phòng dịch sau khi tiêm đủ liều vẫn rất quan trọng.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin của chúng tôi hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.